Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ 6 học sinh bị đuối nước và mất tích xảy ra tại tỉnh Quảng Nam. Thông tin chúng tôi vừa cập nhật, công tác tìm kiếm hai em học sinh mất tích còn lại khi đang tắm biển đang được triển khai tích cực. Vào thời điểm
Hiện tại các lực lượng công an, quân đội biên phòng và dân quân cùng ngư dân đang tích cực tiến hành tìm kiếm tại khu vực ven biển từ Hội An đến Quảng Nam cũng như trên biển.
Theo thông tin từ chính quyền địa phương, do nước lớn nên nhiều khả năng các em đã bị cuốn ra phía biển Cửa Đại.
Hiện lực lượng tìm kiếm cứu nạn và các ngư dân có nhiều kinh nghiệm đã được huy động để tìm kiếm trên biển.
Ngoài ra các tàu thuyền cũng sử dụng lưới rê, ra soát nhiều khu vực ven biển để tìm kiếm nạn nhân.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 2, một nhóm 8 học sinh lớp 9 đã rủ nhau đi tắm biển.
Do biển động, chiều cường dâng cao, sóng lớn đã cuốn 6 em ra xa.
Đến 21 giờ cùng ngày, người dân và lực lượng chức năng địa phương đã vớt được thi thể của 4 học sinh xấu số.
Hiện vẫn còn hai em đang mất tích.
Tại tỉnh Đắk Lắk, một trẻ sơ sinh bị bỏ rơi dưới hố rác trong những ngày Tết này đã may mắn được một nữ cán bộ công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
sau đó nhanh chóng đưa ra tìm kiếm
Đưa đến bệnh viện cứu sống và đem cháu bé về làm con nuôi. Câu chuyện trên đã khiến nhiều người cảm động, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trong lúc đang đi về nhà mẹ ruột của mình ở Buôn Gram, xã Ea Tiêu, đồng chí Hờ Tinh Hờ Huynh, cán bộ đội xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, Công an huyện Chư Quynh, nghe tiếng trẻ em khóc vọng ra từ dưới một hố rác.
Đồng chí Hờ Tinh Hờ Huynh nhanh chóng đến và phát hiện một bé trai sơ sinh chưa được cắt rốn đang nằm khóc dưới hố rác.
Ngay sau đó đồng chí đã gọi người thân trong gia đình cùng đến đưa cháu bé đi đến bệnh viện đa khoa huyện Chư Quynh cấp cứu.
Tình cờ là tôi lên bên bà ngoại ấy, xong là lên bên bên ngoại tôi cầm một bịch rác, tôi vô đó, tôi quăng vào đó. Xong tôi thấy em bé khóc vào đó, khóc xong tôi ngó lên thấy em bé, xong tôi hét lên kêu gia đình và kêu chị em trong nhà để đưa bé cấp cứu lên bệnh viện huyện Cư Kuin.

Hoàn cảnh gia đình thuộc diện khó khăn, đang nuôi hai đứa con nhỏ, nhưng sau khi cứu chữa cho cháu bé, đồng chí Hơ Tinh Hư Huynh cùng gia đình đã đưa cháu bé về nuôi.
Đối với tôi là một cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, vì tôi thấy một đứa trẻ như vậy người ta bỏ rơi như vậy, tôi thấy tôi xót thương quá, tôi nhận nuôi luôn.
Xong là trong lúc đó có bà chủ tịch hội phụ nữ bảo là tại sao em nuôi, em nhận nuôi, nói là em vừa đi làm làm sao mà có thời gian em chăm sóc cho em bé.
Xong tôi nói.
Tôi cố gắng vì trong nhà cũng đông chị em ở trong nhà, tôi cố gắng lo cho nó học hành đàng hoàng đến nơi đến chốn, các anh chị em để động viên và để mà cố gắng cho con học hành giống như con trong nhà của mình.
Khi tôi nghe thấy cái việc đó rồi tôi cũng chạy theo để đi đến tới bệnh viện mà thấy lúc đó cả Tinh, cả tất cả các chị em, anh em của Tinh đều đến đông đủ ở trong đó, thấy Tinh cả nhà đều khóc và thấy thương cho thằng nhỏ.
Tôi thấy H'Tinh đã nhận nhặt đứa trẻ xong rồi nhận nuôi luôn. Thế là tôi vừa mừng vừa xúc động đi báo với tất cả các hàng xóm nói là Tinh vừa nhặt đứa trẻ xong rồi, đã cấp cứu xong rồi, bây giờ đã về nhà.
Thế là cả hàng xóm bà con rồi đến sum lại, đến thăm và chúc mừng H'Ting, rồi chúc cho cháu rồi ăn khỏe chóng lớn.
Vậy là Tết Kỷ Hợi năm nay, gia đình đồng chí Hơ Tinh Hồng Huynh, cán bộ đội xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an huyện Chư Quynh có thêm một thành viên mới. Đứa bé vừa bị bỏ rơi dưới hố rác, giờ đã có mẹ nuôi.
Câu chuyện trên đã làm ấm lòng người dân trong Buôn Kram và càng tô đẹp thêm hình ảnh người nữ công an nhân dân.
Tiếp tục với những thông tin khác, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đến thời điểm này đã thu giữ được hơn 1,1 tỷ đồng và một số vật chứng quan trọng mà hai đối tượng Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh dùng để gây án.
Theo xác định ban đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai, sau khi dùng súng và dao uy hiếp nhân viên trạm thu phí đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây, cướp đi số tiền hơn 2,2 tỷ đồng.
Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh chở nhau trên xe máy chạy trốn.
Khi đến gần đường dây xe lửa cách hiện trường gây án khoảng 3 cây số thuộc địa phận xã Xuân Thiện, huyện Thống Nhất, hai đối tượng đã vào khu vực hoang vắng dùng lửa đốt một số dụng cụ gây án để phi tang.
Qua khám nghiệm tại khu vực trên, cơ quan chức năng thu được một số vật chứng gồm một cây búa, một con dao, một khẩu súng, một cây kìm cùng khẩu trang bịt mặt, găng tay.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã mang ba lô cướp được xuống tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lẩn trốn.
Tại đây Nam đã lấy 500 triệu đồng gửi cho một người bạn ở huyện Long Điền nhờ giữ. Cơ quan điều tra đã thu giữ số tiền này.
Đối tượng Trần Tuấn Anh do bị thương không đi được nên lẩn trốn tại một bụi rậm ở khu vực xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất.
Sau đó thuê taxi lên gần khu vực ga Sài Gòn gặp Nam để chia tiền và bàn kế hoạch lẩn trốn.
Thì bị các trinh sát công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ.
Công an huyện U Minh đã tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông đường bộ nghiêm trọng làm một người chết.
Xảy ra vào khoảng ngày 6 tháng 2 tại ấp 10 xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Nạn nhân là Nguyễn Bé Tý, sinh năm 1991, cư ngụ tại xã Khánh An, huyện U Minh.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, những đối tượng có liên quan đã rời khỏi hiện trường.
Trong quá trình xác minh ban đầu, những người có mặt tại hiện trường không ai xác định được đặc điểm nhận dạng người.
Và phương tiện trực tiếp va chạm làm nạn nhân ngã xe tử vong.
Qua công tác thu thập dấu vết cùng các biện pháp nghiệp vụ khác, chỉ một ngày sau.
Lực lượng chức năng đã xác định và mời Nguyễn Hoàng Phúc và Bùi Vũ Linh cùng chú huyện U Minh.
Cùng bốn thanh niên khác về làm việc.
Qua đấu tranh, Phúc thừa nhận đã điều khiển xe gắn máy chở theo Linh.
Khi đến khu vực trên thì xảy ra va chạm với xe của Nguyễn Bé Tý, làm nạn nhân ngã xe tử vong.
Sau khi vụ việc xảy ra, Phúc đã vào tiệm để sửa một số bộ phận xe bị hư hỏng và tiếp tục ra thành phố Cà Mau chơi.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết vào chiều ngày 8 tháng 2.
Bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho các bệnh nhân bị thương trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe khách và xe ô tô 7 chỗ xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn xã Hoàng Quỳ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện nay các nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và không ảnh hưởng đến tính mạng.
Theo đó, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, lái xe ô tô 7 chỗ Nguyễn Xuân Sơn sinh năm.
1961 ở huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, đang điều trị khoa răng hàm mặt, tình trạng bệnh nhân ổn định.
Trong ngày 9 tháng 2, bệnh viện sẽ tiến hành hội chuẩn phẫu thuật.
Trước đó như chúng tôi đã đưa tin vào ngày 8 tháng 2, xe ô tô khách do anh Phạm Thế Đức ở Quảng Ninh điều khiển.
Chở khách tuyến Hà Nội Sài Gòn đã xảy ra va chạm với xe ô tô 7 chỗ do anh Nguyễn Xuân Sơn.
chú huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Nguyên nhân sơ bộ được xác định xe ô tô 7 chỗ trong khi đang lưu thông trên quốc lộ 1A.
Hướng Hà Nội Thanh Hóa, khi đến km 315 250 đã bị xe khách di chuyển cùng chiều đâm trực diện vào phần hông.
Cú va chạm đã khiến ba nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu, 5 người còn lại bị thương nặng.
Thưa quý vị và các bạn, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua, trên cả nước đã xảy ra 214 vụ tai nạn giao thông.
Làm 135 người thiệt mạng và 189 người bị thương.
So với 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán của năm 2018 thì đã giảm 4 vụ, giảm 60 người chết và giảm 10 người bị thương.
Tuy nhiên, trong những ngày từ mùng 2 đến ngày mùng 4 Tết Kỷ Hợi, tình hình trật tự an toàn giao thông diễn biến phức tạp hơn.
So với 4 ngày nghỉ lễ trước đó.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong 2 ngày còn lại của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và thời gian diễn ra lễ hội xuân 2019.
Đặc biệt là sau Tết, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội có những diễn biến phức tạp.
Lượng người và phương tiện sẽ quay trở lại thành phố làm việc sinh sống.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày mùng 5 Tết âm lịch, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã tổ chức lễ ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông ngay từ đầu năm.
Sau Tết, đường phố Hà Nội vẫn còn vắng vẻ, nhưng người dân tham gia giao thông vô tư vượt đèn đỏ hay không đội mũ bảo hiểm.
Khi bị lực lượng chức năng dừng phương tiện thì hầu hết là đưa ra những lý do như thế này.
Dạ, em dậy hơi muộn nên.
lực lượng cảnh sát giao thông đã đưa ra những lý do như thế này
Trong 7 ngày Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội đã kiểm.

Phạt thành tiền gần 99 triệu đồng, tạm giữ một ô tô, 27 mô tô, 96 bộ giấy tờ và tước giấy phép lái xe của 6 trường hợp.
Bắt đầu từ hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô sẽ chủ động triển khai 100% lực lượng.
Phối hợp với công an các quận, huyện, thị xã tập trung điều hành hướng dẫn giao thông.
Tại 391 nút giao thông tại 15 tuyến quốc lộ trục chính ra vào thành phố.
Trong đợt này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tập trung xử lý các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông như.
Chở quá tải, quá khổ, vi phạm các quy định về tốc độ, sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Lái xe đi sai phần đường, làn đường, người ngồi trên xe mô tô không đội mũ bảo hiểm.
Tăng cường xử lý vi phạm về quy định bến thủy nội địa và bến khách ngang sông.
Điểm giao cắt giữa đường sắt và đường bộ để đảm bảo an toàn cho nhân dân trong dịp sau Tết.
Phát biểu tại lễ ra quân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trưởng Ban An toàn giao thông cũng nhấn mạnh, bên cạnh việc tăng cường xử lý các vi phạm.
Dẫn đến tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Cũng cần tăng cường hơn nữa kiểm tra xử lý đối với những trường hợp lái xe sử dụng chất kích thích. Và tôi cũng nhấn mạnh là cái việc mà chúng ta đang triển khai cái.
Kế hoạch chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đối với các đơn vị kinh doanh vận tải.
Lái xe kinh doanh vận tải lập kế hoạch khám sức khỏe và kiểm tra toàn bộ lái xe vận tải.
Thuộc các đơn vị do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp đăng ký kinh doanh để kịp thời phát hiện xử lý.
Tất cả các trường hợp mà lái xe sử dụng chất kích thích và chất ma túy.
Ngoài cái việc chúng ta tổ chức kiểm tra sức khỏe của các lái xe này rồi. Thì.
Các lực lượng ở trên đường cần cũng phải được trang bị các cái test để các đồng chí đi mà khi.
Mà gặp các đối tượng mà có ở trên đường thì phải tăng cường cái khâu kiểm tra lấy mẫu để xét nghiệm.
Cán bộ chiến sĩ cố gắng làm tốt cái chức trách nhiệm vụ của mình.
Thực hiện hết khả năng trong cái điều kiện tối đa cho phép để có thể là kiềm chế tai nạn giao thông.
Trên địa bàn thành phố giảm cả ba tiêu chí, không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Trên địa bàn thành phố kéo dài quá 30 phút.
Trước mắt thì trong giai đoạn đầu năm 2000.
Sau Tết Nguyên đán thì là diễn ra các lễ hội cũng như nhu cầu đi lại của quần chúng nhân dân.
Trên địa bàn thành phố các tỉnh về đến Hà Nội.
Thì chúng tôi sẽ bố trí lực lượng để làm sao đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các hoạt động sự kiện diễn ra trên địa bàn.
Cũng như nhu cầu đi lại của quần chúng nhân dân.
Năm 2019 với chủ đề An toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô, xe máy.
Hy vọng tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Sẽ có những bước chuyển tích cực.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô sẽ để lại nhiều ấn tượng đẹp.
Về văn hóa ứng xử, giao tiếp và tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ.
Trong phần tiếp theo của bản tin, mời quý vị cùng đến với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng.
Đối tượng Trần Ngọc Tân, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 238, đường Trần Hưng Đạo, phường Đề Thám, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình. Và đối tượng Trần Ngọc Thủy, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Lương Ngọc, xã Tân Tiến, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Nguyễn Văn Dần, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Trường Mại.
Xã Tân Bình, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Số máy đường dây nóng 069 2322 471 hoặc 069 23 21 667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.

Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.